Những ngày vừa qua, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận và Tây Nguyên đã có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị khắc phục kịp thời hư hỏng hạ tầng giao thông do mưa lũ gây ra.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ tập trung vật tư, thiết bị và nhân lực.
Phục vụ khắc phục hậu quả do mưa lũ trên các tuyến quốc lộ, kiểm tra mức độ hư hỏng tại các bến phà.
Yêu cầu khu vực đường sung yếu kịp thời sửa chữa khắc phục, đảm bảo giao thông thông suốt.
Đối với các đoạn tuyến quốc lộ, đường cao tốc bị hư hỏng ngập nước nhưng vẫn đảm bảo cho người và phương tiện lưu thông.
Thì phải tổ chức phân luồng giao thông.
Các quốc lộ, đường cao tốc bị hư hỏng nặng, không đảm bảo lưu thông cho người và phương tiện.
Phải xây dựng phương án phân luồng giao thông từ xa, thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân được biết.